Tiếp tục phiên xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba do Nguyễn Thái Luyện cùng đồng phạm thực hiện.
Ngày hôm nay 19 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên bác kháng cáo của Nguyễn Thái Luyện y án trung thân.
Đối với Võ Thị Thanh Mai, hội đồng xét xử tuyên phạt 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 7 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt là 23 năm tù, giảm 7 năm so với án sơ thẩm.
Các bị cáo còn lại được tuyên giảm từ 1 đến 2 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Theo hội đồng xét xử, có đủ cơ sở pháp lý để kết luận Nguyễn Thái Luyện thành lập công ty Alibaba hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Đồng thời, bị cáo này còn chỉ đạo thành lập 22 công ty trực thuộc rồi giao cho người thân trong gia đình hoặc thân tín làm đại diện pháp luật.
Đối với 58 trường hợp được phiên tòa sơ thẩm tuyên cho nhận đất, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy.
Mặc dù đã thực hiện các thủ tục công chứng sang tên, nhưng những thửa đất này có được do hành vi phạm tội mà có.
Nên tòa án cấp sơ thẩm tuyên giao đất là không có căn cứ.
Tuy nhiên, do các trường hợp này không có kháng cáo nên đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao xem xét theo thủ tục giám đốc thẩm.